Theo báo cáo của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Đồng Tháp, trong 9 tháng năm 2017, Đồng Tháp đón 2,4 triệu lượt khách, trong đó có 60.000 lượt khách quốc tế, ước đạt 88,88% kế hoạch năm, tăng 10,56% so với cùng kỳ.
Để đạt được kết quả này là nhờ Đồng Tháp đã tạo được sự thống nhất cao về chủ trương phát triển du lịch của tỉnh thành ngành kinh tế quan trọng.
Nên từ thành phố đến huyện, từ xã xuống các hộ dân trong tỉnh đều xây dựng kế hoạch phát triển du lịch một cách đồng bộ và có lộ trình.
Những tháng qua, tỉnh Đồng Tháp đã tạo được sự thống nhất cao về chủ trương phát triển du lịch tỉnh thành ngành kinh tế quan trọng.
Nên từ thành phố đến huyện, từ xã xuống các hộ dân trong tỉnh đều xây dựng kế hoạch phát triển du lịch một cách đồng bộ, có lộ trình.
Trong 9 tháng năm 2017, đã có 2,4 triệu lượt du khách đến với Đồng Tháp.
Tổng doanh thu du lịch ước đạt 450 tỷ đồng, đạt 78,26% kế hoạch năm, trong đó doanh thu dịch vụ du lịch là 300 tỷ đồng.
Thứ nhất ấy, đó là cái quyết tâm chính trị của Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân đã xác định được cái tiềm năng của du lịch Đồng Tháp.
Và có những cái động thái để mà lãnh đạo toàn hệ thống chính trị.
Để mà làm cái tập trung cho cái công tác du lịch.
Cái thứ hai là chúng tôi đã tập trung để mà định vị các cái khu điểm du lịch với những cái sản phẩm du lịch đặc thù.
Để làm phong phú thêm cái sản phẩm du lịch Đồng Tháp, đồng thời là tránh cái trùng lắp so với lại các cái địa phương khác.
Nhờ có hướng đi đúng đắn, cách làm hay, thiết thực, phát huy tiềm năng sẵn có.
Ngành du lịch Đồng Tháp đã định vị được nhiều sản phẩm du lịch đặc trưng của từng vùng, từng địa phương.
Như đồng sen Tháp Mười, làng hoa Sa Đéc, quýt hồng Lai Vung, nem Lai Vung, vườn nhãn Châu Thành.
Vườn quốc gia Tràm Chim Tam Nông, qua đó đã thu hút đông đảo du khách đến tham quan, thưởng ngoạn.
Tôi đến Đồng Tháp này ba lần, nhưng mà ở Xẻo Quýt với lại khu du lịch Tràm Chim.
Rồi lần thứ này thứ ba là tôi đến Đầm Sen. Các món ăn đặc sản đây rất là ngon.
Tôi hy vọng lần sau sẽ ghé nữa.
Cùng với đó, công tác truyền thông quảng bá hình ảnh du lịch Đồng Tháp được thực hiện thường xuyên liên tục.
Thông qua các kênh truyền thông gắn tuyên truyền quảng bá du lịch với tạo hình ảnh về một tỉnh Đồng Tháp tươi đẹp.
Mến khách, chính quyền thân thiện, kiến tạo, khởi nghiệp.
Người dân năng động sáng tạo, hiền hòa mến khách, bước đầu đã cải thiện hình ảnh du lịch Đồng Tháp thuần khiết như hồn sen.
Khẳng định vị thế của tỉnh trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long và cả nước, thu hút đầu tư và khách du lịch đến với tỉnh ngày càng nhiều.
Phát huy kết quả đạt được trong 3 tháng cuối năm, tỉnh Đồng Tháp phấn đấu đón thêm 1 triệu lượt khách, doanh thu ước đạt 200 tỷ đồng.